Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông, ngày 28 tháng 1 tức ngày mùng 4 Tết Canh Tý.
Toàn quốc đã xảy ra 36 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm thiệt mạng 20 người và bị thương 42 người.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, số vụ tai nạn giao thông ngày mùng 4 Tết năm nay giảm 1 vụ, giảm 3 người thiệt mạng.
Thống kê sau 6 ngày kỳ nghỉ Tết Canh Tý 2020, cả nước đã xảy ra 174 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 122 người, bị thương 150 người, so sánh với cùng kỳ của Tết Nguyên đán 2019 giảm 14 vụ.
Nhìn chung 6 ngày nghỉ Tết Canh Tý 2020, tình hình trật tự an toàn giao thông về cơ bản được bảo đảm tốt.
Hạn chế ủn tắc giao thông kéo dài trên các tuyến và tại các đầu mối giao thông chính.
Năng lực và chất lượng dịch vụ vận tải đường bộ, đường sắt và hàng không cơ bản đã đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết.
Tai nạn thương tích nói chung và tai nạn giao thông nói riêng liên quan tới nồng độ.
Cồn đã giảm sâu so với các năm trước.
Báo cáo của Bộ Y tế cho thấy số ca cấp cứu do tai nạn giao thông đã giảm 18,2% so với kỳ Tết Kỷ Hợi 2019.
Riêng ngày mùng 4 Tết giảm 32.